Dịch bệnh COVID-19 tái bùng phát, Đà Nẵng trở thành tâm dịch.
Trước nguy cơ lây lan trên diện rộng, Chính phủ và Bộ Y tế đã khẩn trương triển khai nhiều biện pháp quyết liệt để khống chế dịch bệnh.
Bên cạnh đó, chính quyền Đà Nẵng cũng đã chủ động phát huy vai trò tại chỗ của từng địa phương, đơn vị.
Nhanh chóng đề ra nhiều quyết sách đúng đắn và kịp thời.
Nhờ đó mà cho đến nay, cơ bản tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát.
Thành phố đang chuẩn bị lên kế hoạch phục hồi kinh tế, sẵn sàng cho giai đoạn phát triển mới.
Dịch bệnh COVID-19 bùng phát nhanh, ba bệnh viện bị phong tỏa, cơ sở vật chất và nhân lực thiếu hụt trầm trọng.
Trước tình hình đó, phát huy phương châm chủ động tại chỗ, Sở Y tế thành phố đã mạnh dạn đề xuất bổ sung hệ thống máy móc hiện đại.
Đưa xuống bệnh viện tuyến dưới, đồng thời triển khai cấp bách ưu tiên các giải pháp cứu chữa bệnh nhân nặng.
Nhờ đó nhiều ca bệnh phức tạp đã có cơ hội được cứu sống.
Không thể đảm đương được cái điều trị nặng. Cho nên là trong ngay thời điểm đó, làm thế nào để mà xây dựng cho được cái hồi sức tích cực của bệnh viện Hòa Vang và bệnh viện Phổi, thực sự đó là một cái khó khăn rất là lớn của ngành. Giữa tháng 8, số ca nhiễm COVID-19 tăng cao theo từng ngày, số lượng tiếp xúc gần tăng đột biến.
Đà Nẵng lại đối diện với thử thách mới.
Đó là phải chạy đua với thời gian, ngăn chặn sự lây lan của dịch trong cộng đồng.
Đứng trước khó khăn đó, thành phố đã chủ trương đưa phương pháp xét nghiệm COVID-19 theo nhóm.
Đây là một trong những bước ngoặt trong công tác xét nghiệm, giúp Đà Nẵng sớm phát hiện ca nhiễm.
Nhanh chóng khoanh vùng để triển khai phương án dập dịch hiệu quả.
Tổ chức lấy mẫu cho được càng nhiều là càng tốt, càng nhanh là càng tốt.
Vô đây thì có thể là mượn mấy cái máy này với lại cái nhân lực này có thể làm được.
Và như vậy là riêng về đối với lại cái chất lượng.
Cái chiến lược mà xét nghiệm thì chúng ta làm thành thục cái quy trình này.
Đặc biệt là cái quy trình nhóm thì chúng ta có một sự cải thiện đáng kể về số lượng.
Và chúng ta có thể chạy sớm, chạy trước cái sự lây lan của dịch trong cộng đồng.
Sau hơn một tháng quyết liệt thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Mới đây tại cuộc họp rút kinh nghiệm, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã khẳng định.
Sự đồng lòng nhất trí của người dân là yếu tố quyết định trong việc sớm kiểm soát dịch bệnh.
Đà Nẵng đã nhanh chóng thiết lập được.
Một mặt trận với phương châm mỗi gia đình là một pháo đài.
Mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch.
Diễn biến của dịch bệnh vẫn còn tiềm ẩn những nguy cơ khó lường.
Nhưng tin rằng với sự đồng lòng quyết tâm, chính quyền và người dân Đà Nẵng.
Sẽ sớm vượt qua hoạn nạn, sớm trở lại với nhịp sống bình thường mới.